Sau khi triệt xóa tụ điểm ma túy ở Lóng Luông, đêm ngày 5 tháng 7, Công an Sơn La tiếp tục phá chuyên án mới, thu giữ số lượng lớn ma túy gồm 24 bánh heroin, 4 kg ma túy đá và 10.200 viên ma túy tổng hợp.
Tối ngày 5 tháng 7, hai đối tượng Hà Văn Thành và Trần Hữu Thụ cùng chú huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La bị bắt quả tang khi đang đóng gói các bánh heroin và ma túy tổng hợp vào trong một chiếc bàn gỗ để chuyển đi tiêu thụ.
Tang vật được lực lượng chức năng thu giữ bao gồm 15 bánh heroin, 3 kg ma túy đá, 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp các nơi ở của Hà Văn Thành, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ thêm 9 bánh heroin, 1.400 viên ma túy tổng hợp, một khẩu súng ngắn, một hộp tiếp đạn và 11 viên đạn cùng với số tiền là hơn 500 triệu đồng.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra ra lệnh bắt giữ khẩn cấp đối với Bùi Minh Quang và Hoàng Văn Hùng, cùng chú tại huyện Mộc Châu, cùng tang vật là 1 kg ma túy đá, 2.800 viên ma túy tổng hợp và hơn 1,1 tỷ đồng.